Nhiều năm qua, nông dân ở xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Rất bức xúc về việc nhiều cơ sở sản xuất giống thủy sản xả thải tràn lan.
Khiến nguồn nước tưới và hàng chục hectare đất sản xuất bị nhiễm mặn.
Gây thiệt hại cho sản xuất và đời sống của người dân.
Thế nhưng cho đến nay vấn đề này vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Theo phản ánh của người dân địa phương, những năm gần đây trên địa bàn xuất hiện bốn.
Trại sản xuất tôm giống, ốc hương, các chủ trang trại bơm nước biển lên sản xuất.
Rồi vô tư xả thải trực tiếp ra môi trường chung quanh, khiến cho nguồn nước tưới và đất bị nhiễm mặn.
Nếu như trước đây nông dân trồng 4 vụ hành tỏi mỗi năm.
Thì nay chỉ trồng được hai vụ trên năm, năng suất chỉ đạt được khoảng 60% so với trước đây.
nếu như trước đây nông dân trồng bốn vụ hành tỏi mỗi năm năng suất chỉ đạt được khoảng sáu mươi so với trước đây
Để cứu cánh cho cây trồng, hầu hết nông dân nơi đây áp dụng phương pháp làm giảm độ mặn của nước giếng bị nhiễm mặn.
Bằng cách khi tưới nước cho cây hành tím, bà con thường bắt thêm một ống nước sinh hoạt pha trộn với nước giếng để tưới cho cây như thế này.
Phát sinh thêm chi phí mỗi tháng từ 3 đến 4 triệu đồng.
Ngoài ra một số hộ còn chuyển sang.
Trồng cây ngò, những cây này cũng sinh trưởng rất chậm.
Có luống trồng hơn chục ngày nhưng do nước biển ngấm sâu khiến cả luống ngò gần như bị chết vì độ mặn.
Theo Ủy ban nhân dân xã Nhơn Hải, trước những bức xúc của người dân.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu.
Các chủ trại sản xuất giống hải sản không xây dựng, mở rộng trại ở những khu vực giáp với đất sản xuất nông nghiệp của các hộ dân.
Để bảo đảm lợi ích phát triển nông nghiệp, bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, tỉnh, huyện và các ngành liên quan phải nỗ lực hỗ trợ thì xã mới có đủ khả năng giải quyết.
Để tránh gây thiệt hại nặng hơn do xâm nhiễm mặn ngày càng lan rộng tại xã Nhân Hải.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận sớm chỉ đạo các cơ quan chức năng có liên quan.
Sớm tháo gỡ khó khăn kéo dài nhiều năm cho người dân nơi đây đã nhiều năm cam chịu cảnh nước tưới bị nhiễm mặn.
Và diện tích đất sản xuất ngày càng bị xâm thực mặn, đời sống ngày càng khó khăn.